Thông tin mới nhất liên quan đến vụ án 4 tiếp viên hàng không vận chuyển hơn 10 kg ma túy từ Pháp về Việt Nam.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đang tiến hành tạm giữ hình sự 4 nữ tiếp viên để lấy lời khai.
Trả lời họp báo vào chiều tối ngày hôm qua, lãnh đạo Cục Hải quan Tp Hcm cũng cho biết vụ án là hình thức phạm tội mới.
Nằm trong kế hoạch cao điểm phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Tập trung kiểm soát những người có tần suất di chuyển thường xuyên, đặc biệt là các tuyến đường trọng điểm để sàng lọc kiểm tra có trọng tâm.
Và quy trình soi chiếu hành lý của thành viên đoàn bay cũng giống như của hành khách thông thường.
Hơn 70 cán bộ chiến sĩ công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vào ngày hôm qua đã được huy động để triệt xóa một điểm phức tạp về ma túy nằm trên địa bàn.
Lực lượng công an bắt giữ Trần Thị Thanh là đối tượng cầm đầu, Nguyễn Thị Ngọc Trinh, Huỳnh Tấn Lực và Mai Thị Nở.
Cùng hơn 100 tép heroin. Theo cơ quan công an, đây là một tụ điểm rất phức tạp, các đối tượng có nhà ở kế cận nhau.
Có quan hệ họ hàng thân thích và luôn sử dụng nhiều đối tượng để cảnh giới. Bất cứ khi nào xuất hiện người lạ trong khu vực.
Thì mọi hoạt động mua bán đều tạm dừng.
Cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng, Lê Tấn Tài và Lê Văn Phú cùng chú tại thành phố Long Xuyên vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang tạm giữ hình sự.
Vào tối ngày 17 tháng 3, khi đang trên đường mang hung khí đi giải quyết mâu thuẫn thì Tài, Phú và nhóm 10 thanh thiếu niên gặp anh Nguyễn Thành Thi.
Nghĩ anh Thi đi quay phim nhóm của mình nên các đối tượng đã chặn đầu xe. Tài và Phú đuổi chém nhiều nhát gây thương tích cho anh Thi.
Sau đó cả nhóm tiếp tục đến thị trấn Phú Hòa đuổi chém nhóm thanh niên có mâu thuẫn trước đó. Khi đến khu vực phường Bình Khánh thì bị phát hiện bắt giữ.
Thực hiện chót lọt 12 vụ trộm cắp tài sản.
Ở khắp tỉnh Tây Ninh, đối tượng Lâm Văn Thêm còn gọi là Võ Tấn Dũng và Võ Thị Đan Phượng vừa bị bắt giữ. Đây là hai đối tượng có nhiều tiền án về tội danh này.
Bước đầu cơ quan công an đã tạm giữ lượng lớn trang sức bằng vàng đá quý trị giá hơn 125 triệu đồng cùng với một số tăng vật khác.
Thủ đoạn của các đối tượng là đóng giả người đi mua phế liệu, tìm sơ hở của người dân thì đột nhập thực hiện hành vi.
Tổng tài sản mà các đối tượng đã chiếm đoạt được là hơn 1,2 tỷ đồng.
Đều phục vụ cho việc.
Tiêu xài và đánh bạc. Tại trường Trung học phổ thông Dương Quảng Hàm, huyện Văn Yên, tỉnh Hưng Yên, Học viện Cảnh sát Nhân dân chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hưng Yên, Công an huyện Văn Giang và trường Trung cấp nghề giao thông vận tải tỉnh Hưng Yên tổ chức tuyên truyền phổ biến pháp luật cho cán bộ, giáo viên và học sinh nhà trường.
Tại buổi tuyên truyền, cán bộ giảng viên Học viện Cảnh sát Nhân dân đã thông tin chia sẻ với các em học sinh một số kiến thức.
Kỹ năng phòng chống xâm hại trẻ em và truyền thông tư vấn về tuyển sinh vào các trường đại học Công an Nhân dân năm hai nghìn.
Tham gia buổi tuyên truyền, các em học sinh còn được các cán bộ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hưng Yên phổ biến một số quy định của pháp luật về luật phòng chống ma túy và cách nhận biết phân biệt các loại ma túy.
Nguyên nhân và tác hại của tệ nạn ma túy nói chung và nhất là đối với lứa tuổi thanh thiếu niên, học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Những biện pháp phòng ngừa, ngăn chặn, đẩy lùi các hành vi vi phạm về tệ nạn ma túy.
Đại diện trường trung cấp nghề giao thông vận tải Hưng Yên đã thông tin đến các em học sinh một số quy định của luật giao thông đường bộ, kỹ năng tham gia giao thông an toàn.
Thưa quý vị, để đáp ứng thực tiễn công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an trong tình hình hiện nay.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu chương trình huấn luyện đối với các chiến sĩ nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2023 phải đổi mới, nâng cao chất lượng.
Để trang bị một cách đầy đủ toàn diện các kiến thức về chính trị, điều lệnh công an nhân dân, pháp luật và nghiệp vụ cơ sở, quân sự, võ thuật.
Mục tiêu là sau 3 tháng rèn luyện, tân binh phải đáp ứng được ngay nhiệm vụ tại các đơn vị công an.
Đặc biệt với nguồn tuyển chất lượng và các chính sách mới của Bộ Công an.
Thì năm nay nhiều công dân đã tốt nghiệp đại học cao đẳng là đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam cũng đã viết đơn tình nguyện xin thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân.
Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ, Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Năm 2023, đơn vị tiếp nhận và huấn luyện.
Cho hơn 1.800 tân binh. 11 chế độ trong ngày được tuân thủ nghiêm ngặt.
Rèn luyện cho tân binh, thay đổi từ những thói quen sinh hoạt hàng ngày.
Sau hơn một tháng huấn luyện, nhiều tân binh trở nên cứng cỏi, trưởng thành với một thể lực tốt hơn.
Thì tôi thấy bản thân mình cũng tự tin, vững vàng với lý tưởng mà bản thân đã đề ra và tạo lên cái tinh thần đoàn kết tập thể.
Những ngày đầu vào đơn vị thì lần đầu tiên xa gia đình thì cảm giác lúc nào cũng sẽ là rất là xa lạ, bỡ ngỡ.
Nhưng được sự quan tâm chỉ bảo hướng dẫn của các thầy cô giáo, ban giám đốc, cũng các thầy cô giáo tại trung tâm huấn luyện thì tôi đã cảm thấy quen hơn với những giờ giấc.
Cũng như các bài tập luyện về võ thuật, điều lệnh Công an Nhân dân và quân sự.
Một thể lực tốt cùng ý thức kỷ luật đã được rèn luyện vào khuôn khổ là nền tảng cơ bản.
Để các tân binh bước vào chương trình huấn luyện chuyên sâu với các bài tập võ thuật, sử dụng vũ khí, công cụ hỗ trợ.
Trong đó có các kỹ chiến thuật để vận dụng trong quá trình đánh bắt đối tượng, đánh bắt bất ngờ hoặc đánh bắt khi bị đối tượng khống chế.
Thực hiện việc đổi mới chương trình huấn luyện đào tạo đối với các tân binh, các nội dung huấn luyện được sắp xếp linh hoạt.
Xen kẽ các bài tập phù hợp với nhiều đối tượng. Chúng tôi đã hướng.
Dẫn các em là từ những động tác cơ bản, những động tác dễ.
Và sau đấy nâng cao dần độ khó.
Ví dụ như là từ những động tác thế đứng di chuyển, sau đó thì bắt đầu đến những động tác tấn công, sau đó thì đến phòng ngự.
Và tiếp theo nữa, khi mà đã thuần thục các cái động tác kỹ thuật về tấn công phòng ngự.
Thì lúc đó sẽ chuyển sang là các động tác chiến thuật.
Chúng tôi cũng phân chia ra làm sao cho các em thuần thục và nắm được những cơ bản về lý thuyết cũng như thực hành.
Chính vì vậy mà chúng tôi đã về điều lệnh quân sự võ thuật.
Chúng tôi chia làm 3 khối và học đan xen, ba khối đều học liên tục.
Thì như vậy sẽ có tác dụng là các em luôn luôn nhớ bài.
Những bỡ ngỡ ban đầu về cuộc sống trong quân ngũ đã không còn.
Nhiều hoạt động ngoại khóa, tăng gia cũng được trung tâm huấn luyện tổ chức.
Đơn vị cũng đã dần trở thành ngôi nhà thứ hai với tình cảm chan hòa, đồng chí, đồng đội.
Những tân binh trẻ tuổi đến từ khắp mọi miền Tổ quốc.
Đã có thêm những người bạn, người anh, người em.
Cùng nhau cố gắng, nỗ lực, rèn luyện để hoàn thiện bản thân, cứng cỏi và trưởng thành hơn.
hiện thực ước mơ được đứng trong hàng ngũ công an nhân dân
Thông tin mới nhất liên quan đến vụ 4 tiếp viên của Vietnam.
thông tin mới nhất liên quan đến vụ bốn tiếp viên của việt nam
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự 4 nữ tiếp viên để lấy lời khai.
Theo Cục Hải quan Tp Hcm, vụ án là hình thức phạm tội mới nằm trong kế hoạch tập trung cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Tại cuộc họp báo vào chiều tối qua, lãnh đạo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh thông tin.
Trong 4 vali của các nữ tiếp viên gồm Nguyễn Thanh Thủy, Đặng Phương Vân.
Trần Thị Thu Ngân, Võ Tú Quỳnh chứa 8 kg thuốc lắc và 3 kg ketamin.
Được cất dấu tinh vi trong các hộp kem đánh răng.
Theo Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh, quy trình soi chiếu hành lý của các tiếp viên cũng như thành viên đoàn bay.
Cũng giống như đối với hành khách thông thường.
Động thái này của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh nằm trong kế hoạch tập trung cao điểm.
Phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại qua cảng hàng không quốc tế.
Tập trung kiểm soát những người có tần suất di chuyển thường xuyên.
Đặc biệt là các tuyến đường trọng điểm từ châu Âu, Mỹ, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Để sàng lọc kiểm tra có trọng tâm.
Trước đây những người có nghi vấn thường là người có mối quan hệ phức tạp.
Khách nước ngoài, khách du lịch, nhưng giờ xuất hiện nhóm mới.
Trong đó có tiếp viên hàng không. Do vậy, việc quản lý sàng lọc.
Phân loại nghi can để đấu tranh gặp nhiều khó khăn.
Về vụ việc nhân viên gác chắn đường sắt bị hành hung.
Tòa nhân dân quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa xét xử ba bị cáo.
Gồm Dương Quang Tuấn, Huỳnh Quang Huy và Lương Huỳnh Minh Trí.
Cùng chú quận Thanh Khê về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 19 tháng 2, ba bị cáo trên đi trên hai xe máy.
Đến dừng trước gác chắn tàu lửa tại km
Đoạn giao với đường Hà Huy Tập thuộc địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Lúc này gác chắn đang đóng để chờ tàu qua.
Xuống xe để đi vệ sinh gần khu vực gác chắn.
Thì được nữ nhân viên gác chắn nhắc nhở, ngăn cản.
Giữa Tuấn và nữ nhân viên xảy ra mâu thuẫn đôi co.
Đến khi tàu đi qua, nữ nhân viên đẩy gác chắn để thông xe.
Thì Tuấn đến gây sự, Huy và Trí cũng hùa theo hành hung hai nữ nhân viên.
Sau đó cả nhóm lên xe bỏ đi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Dương Quang Tuấn 4 năm tù.
Huỳnh Quang Huyên 2 năm 3 tháng tù và Lương Huỳnh Minh Trí 2 năm tù.
Cùng chung về tội gây rối trật tự công cộng. Thưa quý vị, sau 4 ngày.
Với nhiều hoạt động sôi nổi ý nghĩa vào tối ngày hôm qua 18 tháng 3.
Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 41 chính thức bế mạc tại thành phố Hải Phòng.
Tới dự có Bí thư Trung ương Đảng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng.
Lãnh đạo một số bộ ban ngành và những người làm báo hình trên cả nước.
Liên hoan truyền hình toàn quốc từ lâu đã trở thành ngày hội của những người làm truyền hình trên cả nước.
Hơn 2 năm qua, ngành truyền hình có sự thay đổi mạnh mẽ trong phương thức sản xuất và cách tiếp cận khán giả.
Do tác động của dịch Covid-19 và sự phát triển nhanh chóng của công nghệ truyền thông mới.
Thích nghi với sự thay đổi của ngành, liên hoan năm nay trở lại với nhiều đổi mới trong thể lệ.
Vừa phù hợp với xu thế chung, vừa góp phần tôn vinh hơn nữa các tác phẩm báo hình xuất sắc nhất.
Cả trên sóng và trên nền tảng số.
Đây chính là cơ hội vô cùng quý báu để trao đổi kinh nghiệm nghề nghiệp.
Để học hỏi và khơi dậy những ý tưởng mới, cách làm hay.
Tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 41 là kỳ liên hoan có số lượng tác phẩm đăng ký tham dự lớn nhất từ trước tới nay.
Với 714 tác phẩm thuộc 11 thể loại, trong đó nhiều nhất là hai thể loại phóng sự ngắn và phóng sự.
Tại liên hoan truyền hình lần này, truyền hình Công an Nhân dân vinh dự được huy chương vàng.
Ở thể loại phóng sự ngắn với tác phẩm Làm giả giấy khám thai của tác giả Nguyễn Nhung Hoài Thương.
Ở thể loại phóng sự dài, đạt một huy chương bạc với tác phẩm Ai đang quản lý rừng ở Đông Mai.
Của nhóm tác giả Dương Văn Toàn, Hoàng Sinh, Duy Trung.
Thể loại chương trình chuyên đề khoa giáo đạt huy chương bạc với tác phẩm Hậu quả đáng sợ của bệnh trầm cảm.
Và biện pháp phòng tránh của nhóm tác giả Dương Văn Toàn, Chí Nghiêm, Khánh Hiền, Đương Thủy.
Ngoài ra, ban tổ chức, ban giám khảo còn trao hai huy chương đồng cho phim tài liệu.
Khi người chết trở về của nhóm tác giả Thúy Hà, Phương Loan.
Và chương trình tọa đàm đối thoại Yêu và Thù Hận của nhóm tác giả Lê Thảo Khánh Hiền.
Cũng trong tối ngày hôm qua tại nhà hát Đài Tiếng Nói Việt Nam 58 Quán sứ Hà Nội.
Đã diễn ra lễ trao giải cuộc thi Tiếng hát người làm báo mở rộng năm 2023.
Cuộc thi tiếng hát người làm báo được tổ chức trong những năm vừa qua.
Đã trở thành một sự kiện văn hóa tinh thần đặc sắc của người làm báo trên cả nước.
Tạo cơ hội gặp gỡ, giao lưu, thể hiện tài năng và bản sắc nghề nghiệp.
Tăng cường hiểu biết, thắt chặt thêm tình đồng nghiệp, học hỏi và hỗ trợ nhau trong công việc.
Góp phần làm tăng chất lượng hoạt động nghề nghiệp của đội ngũ người làm báo Việt Nam.
Năm nay với gần 100 tiết mục gửi dự thi, cuộc thi đã chọn ra 6 giải phụ.
Một giải nhất, 2 giải nhì, 3 giải ba, 7 giải khuyến khích.
Trong đó thí sinh Nguyễn Trung Kiên công tác tại Ban Thời sự truyền hình Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Với tiết mục Người chiến sĩ ấy vinh dự nhận giải giọng hát trẻ.